Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an cho biết đơn vị vừa ra quyết định truy nã bị can Ngô Hồng Minh, 60 tuổi.
Ngụ quận Phú Nhuận, tp hcm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Petroland.
Đối tượng bị khởi tố điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ông Minh cùng với các bị can là nguyên lãnh đạo của Petroland đã có những hành vi ký hợp đồng.
Duyệt thanh toán nhiều hợp đồng môi giới bất động sản, dịch vụ tư vấn nhà đất và ký hợp đồng bán bất động sản của Petroland.
Trái quy định pháp luật, gây thiệt hại gần 100 tỷ đồng.
Qua quá trình xác minh về những sai phạm xảy ra tại công ty Petroland theo kiến nghị khởi tố của Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 30 tháng 9, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại công ty Petroland.
Trước đó, liên quan vụ án, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an cũng ra quyết định truy nã bị can Trần Hữu Giang, nguyên Phó Giám đốc Petroland.
Đồng thời, cơ quan an ninh điều tra đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Bùi Minh Chính, 58 tuổi.
Ngụ tại tp Hcm, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Petroland, nguyên Giám đốc Công ty.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của bị can và những người có liên quan.